Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ một đối tượng hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Sáng ngày 29 tháng 10, tại bản Nậm Bắc, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, phát hiện đối tượng vận chuyển một bánh nghi là heroin, bốn túi chứa chất nhựa dẻo màu nâu đen nghi là thuốc phiện có trọng lượng 2 kg.
Đối tượng khai nhận là Sùng A Khai, trú tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu. Số ma túy trên khai mua của một đối tượng nữ giới mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ, tuy nhiên khi đang vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố 4 đối tượng về tội giết người.
Đó là Hoàng Văn Chiến, Nông Văn Tiến, Nông Văn Hiệp và Thẩm Minh Tuân cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Chiến đến nhà một người quen ăn nhậu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của anh Triệu Văn Năm và Triệu Văn Phít.
Hai bên đã lôi kéo thêm nhiều người mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Chiến dùng hung khí đánh chém nhiều nhát vào người anh Năm khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với thương tật 23%, còn anh Phít bị thương tật 3%.
Giờ tối qua, tổ công tác 161 của Công an tỉnh Đồng Nai đang tuần tra trên địa bàn khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện 5 đối tượng đi trên ba.
Xe mô tô mang theo nhiều hung khí có biểu hiện bất thường.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã quay đầu xe chạy trốn nhưng đã bị tổ công tác 161 truy đuổi bắt giữ.
Nhóm này khai nhận vào lúc 18 h 30 phút cùng ngày, cả năm đối tượng đang ngồi chơi tại một tiệm internet trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Thì được đối tượng tên Nhóc chưa rõ lai lịch nhờ ra khu vực bãi rác ở khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, khi đang mang hung khí đến địa điểm hẹn để chuẩn bị đánh nhau.
Đại tá Diệp Văn Thế, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Ban chuyên án đã truy xét bắt giữ thêm 7 đối tượng, trong đó có 4 đối tượng cầm đầu chủ mưu trong vụ án giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 27 tháng 10 vừa qua. Vâng, ngay sau khi vụ án xảy ra thì công an Sau khi vụ án xảy ra, công an.
Thành phố Phú Quốc khẩn trương truy xét bắt giữ các đối tượng liên quan. Đến chiều ngày hôm nay, ban chuyên án đã điều tra bắt giữ 36 đối tượng, tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ. Có 4 đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án gồm Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc.
Đặc biệt, các trinh sát đã khống chế bắt giữ Đoàn Thiên Long, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhóm Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung quê ở Cà Mau có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, có liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Vào trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng có khoảng hơn 50 đối tượng đi trên 8 xe ô tô loại bán tải, 7 chỗ và 16 chỗ đến thửa đất của Khúc Văn Đoài tại tổ 12 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm người của Đoài, hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục mở rộng điều tra truy xét bắt giữ các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang kêu gọi các đối tượng liên quan vụ án đến cơ quan công an gần nhất đầu thú, thành khẩn khai báo để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Liên hệ số điện thoại 0939286899, gặp Thượng úy Nguyễn Văn Thường, cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang để được hướng dẫn.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục cập nhật diễn biến của bão Nangka.
Vào sáng sớm nay, bão Nangka đã vượt qua khu vực phía nam của đảo Luzon, Philippines, đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 7 của năm 2000.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông nam của khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão số 7 có xu hướng mạnh dần lên.
Thưa quý vị, vào chiều qua, ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10, Văn phòng Chính phủ tổ chức họp báo thường kỳ.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin những vấn đề mà dư luận xã hội, báo chí quan tâm.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về kết quả bước đầu vụ việc tập đoàn Vạn Thịnh Phát và phương hướng xử lý những trường hợp tung tin thất thiệt.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, vụ án xảy ra tại công ty An Đông với bị can là Trương Mỹ Lan và đồng phạm là vụ án rất khó.
Ban chuyên án đã cân nhắc rất kỹ lưỡng các yếu tố để có những phương án đối sách phù hợp, xử lý đúng người đúng tội.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết trong 10 tháng đầu năm, Bộ Công an đã tiến hành khởi tố và điều tra 572 vụ án phạm tội trên không gian mạng. Mục tiêu của quyết định khởi tố vụ án kể trên ấy thì
Tăng 144% so với cùng kỳ. Về các vụ việc tung tin sai sự thật trên các trang mạng đã khởi tố 63 vụ với 68 bị can, xử phạt hành chính 455 đối tượng, gọi hỏi răn đe khoảng 1.500 đối tượng.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng nhấn mạnh, thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục xử lý các vụ việc đăng tin sai sự thật, tung tin thất thiệt, làm ảnh hưởng đến sự phát triển của nền kinh tế.
Những thông tin sai trái vừa qua đã làm ảnh hưởng rất lớn tới hoạt động của các doanh nghiệp.
Hơn 2 năm sau khi lực lượng công an chính quy về công tác tại địa bàn xã, từ một vùng quê nghèo khó tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là nạn phá rừng, khai thác khoáng sản trái phép, xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa đã có nhiều chuyển biến tích cực cả về an ninh trật tự cũng như phát triển kinh tế xã hội của người dân địa phương.
Những vườn cây trái chữ quả, người dân chăm chỉ với công việc nhà nông.
Ông Cao Quyết, trưởng thôn Tà Mơ, xã Khánh Thành cho biết.
Trước đây bà con trong thôn thường rủ nhau vào rừng khai thác quạng trái phép.
Nay chẳng còn mấy ai làm việc đó khi cây trái cho thu nhập cao hơn.
Những đổi thay này, ngoài sự quan tâm đầu tư, hỗ trợ của nhà nước, sự chuyển đổi trong nhận thức của bà con, còn có những dấu ấn đậm nét của lực lượng công an xã chính quy, xã Khánh Thành.
Trước đây thì bà con là chưa phát triển về kiến thức lắm, thì qua cái chỗ công an chính quy về địa phương cũng thường xuyên tuyên truyền về giáo dục pháp luật, tuyên truyền về phát triển kinh tế gia đình, nâng cao thu nhập về nuôi con ăn học đến nơi.

trước đây bà con trong thôn thường rủ nhau vào rừng khai thác khoáng trái phép